Sáng nay tại Hà Nội, đoàn đại biểu Quốc hội số 1 đã có buổi tiếp xúc cử tri quận Ba Đình và quận Hoàn Kiếm trước kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri thủ đô đã phản ánh nhiều vấn đề nóng như vấn đề tăng giá điện, vấn đề minh bạch giá điện, luật giáo dục sửa đổi.
Đáng chú ý, nhiều cử tri kiến nghị Quốc hội, Chính phủ có giải pháp mạnh đẩy lùi sự xuống cấp đạo đức xã hội.
Chấm dứt tình trạng bạo lực học đường, nạn dâm ô, ấu dâm, xâm hại tình dục, xử lý nghiêm những hành vi vi phạm an toàn giao thông, sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Đoàn đại biểu Quốc hội số 1 thành phố Hà Nội tiếp thu các ý kiến của cử tri để báo cáo với Quốc hội cũng như là chuyển tới các cơ quan có thẩm quyền để giải quyết.